Thử nghiệm mới, mũi 3 Moderna tăng 37 lần mức kháng thể chống Omicron.
Dữ liệu sơ bộ từ thử nghiệm trong phòng thí nghiệm cho thấy mũi 3 Moderna giúp tăng mức kháng thể vô hiệu hóa virus.
Nghiên cứu đã tiến hành xét nghiệm máu của những người đã tiêm vaccine chống lại virus giả Prodovis.
Được thiết kế gần giống với biến thể Omicron.
Kết quả đã phát hiện ra rằng mũi 3 với liều 50 microgram thực hiện bởi FDA cho phép.
Có khả năng tăng mức kháng thể vô hiệu hóa virus chống lại Omicron gấp 37 lần so với trước khi tiêm mũi 3.
Đặc biệt, họ còn phát hiện ra rằng mũi 3 với liều 100 microgram bằng với mũi 1 và mũi 2.
Đã làm tăng mức kháng thể vô hiệu hóa virus lên gấp 83 lần, theo NBC News.
Tuy nhiên, công ty Moderna cho biết họ vẫn đang nghiên cứu để phát triển một loại vaccine chuyên biệt chống lại Omicron.
Dự kiến sẽ được đưa vào thử nghiệm lâm sàng vào đầu năm 2022.
Trong một tuyên bố, tiến sĩ Stéphane Bancel, giám đốc điều hành của Moderna, nói rằng.
Sự gia tăng đáng kể các trường hợp nhiễm Omicron đã làm mọi người lo lắng.
Kết quả thử nghiệm vừa được công ty thực hiện có thể giúp mọi người yên tâm phần nào.
Chủ tịch của Moderna, tiến sĩ Stefan Host lưu ý rằng các cơ quan quản lý của Mỹ.
Đã cho phép tiêm mũi 3 vaccine Moderna với liều 100 microgram cho những người suy giảm miễn dịch. Công ty đã thử nghiệm các.
Liều lượng khác nhau của mũi ba, một số vẫn đang trong quá trình thử nghiệm lâm sàng.
Kết quả cho thấy mũi 3 với liều 100 microgram nói chung là an toàn và được dung nạp tốt.
Nhưng dường như có xu hướng dễ gặp tác dụng phụ hơn một chút.
Vì COVID-19 diễn biến phức tạp, Chủ tịch Host cho biết có khả năng công ty sẽ có thể phát triển.
Một loại vaccine nhắm vào 3 đến 4 chủng virus chỉ trong một mũi tiêm.
Cũng như mũi tiêm phòng cúm năm nay chứa.